Thưa quý vị và các bạn, trong những năm 1970-1972, thực hiện lệnh tổng động viên, hơn một vạn sinh viên miền Bắc đã xếp bút nghiên lên đường ra mặt trận.
Nhiều người trong số đó đã vĩnh viễn nằm lại nơi chiến trường để viết lên bản hùng ca tuổi trẻ đầy oanh liệt.
Cũng nằm trong đoàn quân ra trận năm xưa, chứng kiến những mất mát hy sinh của bạn bè, đồng đội.
Nhạc sĩ Nguyễn Quý Lăng đã sáng tác ca khúc Mãi mãi tuổi 20, tác phẩm như điệp khúc tự sự của một thế hệ sẵn sàng hiến dâng tuổi trẻ để đất nước có được độc lập hôm nay.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua.
Vừa qua tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Màu Hoa Đỏ năm 2019.
có nhiều ý kiến khác nhau xoay quanh sự đối này

Và chúng ta lại là người quản lý cái sự kiện văn hóa nghệ thuật đó.
Thì đây là một cái xu hướng mà theo tôi là nên đáng khuyến khích trong thời gian sắp tới.
Rõ ràng là có những sửa đổi trong dự thảo nghị định là cần thiết và hợp lý.
Nhưng cũng có những điểm cần lắng nghe ý kiến để sửa đổi cho phù hợp.
Để nghị định khi ban hành nhận được sự đồng thuận cao và tạo điều kiện thuận lợi cho những cá nhân.
Tổ chức hoạt động trong hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Làm sao vừa thuận lợi cho việc quản lý, vừa giảm bớt những rủi ro tiêu cực.
Và giúp cho hoạt động nghệ thuật biểu diễn ngày càng có chất lượng.
Cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ đang bước vào giai đoạn căng thẳng.
Nhu cầu chi viện cho các mặt trận phía Nam trở nên cấp bách.
Đợt tuyển quân đông nhất năm đó, hàng nghìn sinh viên bước vào năm học mới.
Cũng là lúc nhận được giấy báo nhập ngũ.
Chàng sinh viên trường Đại học Tổng hợp, khoa toán khóa 15 Nguyễn Quý Lăng năm đó vừa tròn 19 tuổi.
Mùng 6 tháng 9 năm 1971, hòa cùng dòng người như thác đổ.
Từ ga kép Bắc Giang lên những con tàu binh vận đi vào Nam.
Với lòng quyết tâm xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước mà lòng phơi phới dậy tương.
Những con số, nhưng với người lính trẻ Nguyễn Quý Lăng ngày đó thì lại khác.
Rời giảng đường đại học, khoác lên mình màu áo lính với một tâm hồn tươi trẻ và đa cảm.
Vốn sẵn chút năng khiếu đàn hát nên giúp Nguyễn Quý Lăng bén duyên với âm nhạc.
Tôi nhớ năm 1973, 74, khi binh chủng xe tăng chuẩn bị cho cái hội diễn toàn quân.
Thì có thành lập một cái đoàn tuyên văn, sau này nó chuyển thành là đoàn nghệ thuật thiết giáp.
Có tuyển chọn trong cái phong trào quần chúng.
Cũng may nữa là thế này, là chúng tôi được những người thầy phải nói là đại thụ của quân đội.
Nói riêng, và trong đó những nhạc sĩ nổi tiếng ví dụ như thầy Huy Du này, thầy Huy Thục, thầy Trọng Loan, thầy Nguyên Nhung, thầy Vũ Trọng Hối.
Cho nên chính vì thế là ngoài những cái kỹ năng, những cái kỹ thuật của sáng tác âm nhạc ra thì ở trong các cái người thầy ấy.
Nó chứa đựng cả một cái nguồn ngộn cái cuộc sống của lịch sử, sự sống động của cái cuộc chiến tranh chống Pháp, rồi sau đến sang cuộc chiến tranh chống Mỹ.
Từ diễn viên của đội tuyên văn Bộ Tư lệnh Tăng Thiết Giáp, rồi qua những năm tháng tự học, tự mày mò.
Và cả cái duyên được những người thầy âm nhạc lớn trong quân đội dẫn dắt.
Thời gian trong binh ngũ, ông tập tành sáng tác, đôi khi chỉ là những đoạn nhạc vu vơ.
Chắp ghép từ nỗi nhớ hậu phương ra diết đến những tâm sự trên đường hành quân.
Hay nỗi đau khi chứng kiến sự.
Hy sinh của đồng đội, những người chưa tròn 20 tuổi.
Những thanh âm đó xếp chồng lên nhau, in hẳn trong ký ức của ông.
Để rồi đến sau này khi ra quân về giảng dạy tại trường Đại học Thủy Lợi.
Ký ức về thời trai trẻ đã tạo nên khúc Vĩ Thanh đẹp đẽ mãi mãi tuổi 20.
Ca khúc ra đời sau hơn 45 năm ông cùng đồng đội lên đường nhập ngũ.
Cái ý định mà khi quay trở lại để viết một cách liên tục hơn.
Và chú ý hơn, đắm đuối hơn một chút thì cũng phải nói là bắt đầu từ 2005.
Nó có nguyên cớ chính là cái tác phẩm Mãi mãi tuổi 20.
Là bởi vì là khi đọc lại cái nhật ký của người bạn cùng đồng đội mình, cùng lớp mình ở tổng hợp ra đi rồi hy sinh.
Thì nó có một cái điều gì đó trong tôi là mình muốn viết một cái gì đó.
Viết một cái gì đó về cái thời của những người học sinh sinh.
Viên đã qua, viết về được một cái gì đó về cái thế hệ chúng tôi đi qua để ghi nhận nó bằng âm nhạc.
Kể về kỷ niệm khi viết ca khúc Mãi mãi tuổi 20, nhạc sĩ Nguyễn Quy Lăng lại bồi hồi xúc động.
Xúc động không chỉ bởi mình đã làm tròn tâm nguyện với đồng đội.
Mà xúc động bởi ký ức của tuổi đôi mươi tươi trẻ nhưng đầy bi tráng lại ùa về.
Tất cả với ông chỉ như mới vừa hôm qua.
thì một lần tôi lên đường nhập ngũ
Lớp thì tôi đọc một cái tờ báo An ninh thế giới.
Khúc bi tráng của người đoạt giải nhất văn năm 1970, tôi kêu lên là ôi thảo.
Thì cái cảm xúc nó dồn về như tôi không, tôi mua xong tôi phải cất vào cặp.
Bởi vì lên lớp.
Thế tôi lên lớp, hôm tôi lên lớp khoảng một hai tiết.
Xong tôi cho các em học sinh, sinh viên nó nghỉ và thầy có tí việc.
Xong thì tôi mới ra một cái quán cà phê vắng, tôi ngồi tôi đọc cái bài báo.
Tất cả những cái hình ảnh quá khứ nó ùa về.
Thế và tôi miên man trong cái sân mà thế tự nhiên là giai điệu cũng như lời ca đồng thời nó ra một lúc.
Tôi nghĩ là kể lại một câu chuyện.
Ngày ấy chúng tôi lên đường, chúng tôi đành phải để lại, gác lại tất cả.
Sách vở, thì kể cả những mối tình dù là chớm nở.
Từ những xúc cảm khi bắt gặp lại hình ảnh của mình cùng bạn bè 45 năm trước.
Qua cuốn nhật ký của người bạn cùng khoa toán, liệt sĩ Nguyễn Văn Thạc.
Điệp khúc Mãi mãi tuổi 20 ra đời tự nhiên như một lời tự sự của một thế hệ sẵn sàng hiến dâng tuổi trẻ.
Để đất nước có được độc lập hôm nay.
Khi mà cuốn nhật ký của liệt sĩ Nguyễn Văn Thạc xuất hiện.
Và chúng tôi cầm trong tay những quyển sách đấy.
Thì đồng đội chúng tôi ai cũng có thể nói là mải miết đọc.
Và Quý Lăng là một trong những đồng đội của bọn tôi là đã từng được trải qua được học nhạc.
Và hơn nữa Quý Lăng lại là bạn học cùng với lớp với Thạc ở tổng hợp toán.
Cho nên ký ức đối với những cái kỷ niệm có lẽ là nó ập về.
Nó tạo nên một cái cảm xúc rất là mạnh liệt.
Và cùng với cái khí thế chung của xã hội lúc đó.
Sau khi cái sự kiện hai quyển sách.
Nhật ký Nguyễn Văn Thạc và nhật ký Đặng Thùy Trâm ra đời.
Thì cái cảm xúc đó nó làm nên tác phẩm của.
Nguyễn Quý Lăng. Đó là một cái tác phẩm có thể nói là.
Khi vừa cất lên đã thấy lòng rộn ràng.
Sục sôi ra trận rồi.
Cái khí thế của một cái thế hệ thanh niên thời chống Mỹ.
Nguyễn Thúy Lăng đã viết Mãi mãi tuổi 20.
Trên cơ sở từng trải qua trận mạc.
Cùng là cái lứa sinh viên lên đường.
Và vì vậy ca khúc đã chất chứa được những cái tâm tư.
Của cả một thế hệ sinh viên lên đường.
Chấp bút nghiên lên đường thời ấy.
Trong đó có những cái khúc thức hào sảng.
Lãng mạn xen lẫn nhau.
Nhưng nổi lên hơn cả.
Đó là tinh thần xả thân của những người kẻ sĩ.